Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên tại Bắc Bộ có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều trời nắng.
Riêng khu Tây Bắc Bắc Bộ có nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất ngày sẽ phổ biến từ 36 đến 39 độ.
Đối với các tỉnh thành miền Trung, dọc các tỉnh ven biển từ Thanh Hóa đến Bình Thuận.
Đều phổ biến ít mưa và có nắng nhiều, với nền nhiệt trưa chiều.
Giao động trong từ 31 đến 35 độ.
Riêng vùng núi phía Tây mức nhiệt có thể cao hơn từ 3 đến 4 độ và có nắng nóng gay gắt.
Xa hơn về phía nam của Tổ quốc, cả khu vực Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ.
Đều phổ biến ít mưa và có nắng nóng, với nền nhiệt cao nhất tại Tây Nguyên và Nam Bộ.
Đều có thể đạt ngưỡng 37 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ mức nhiệt có thể vượt ngưỡng 37 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa vẫn phổ biến không mưa.
Ngày nắng, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông nam đến nam cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ giao động từ 26 đến 34 độ.
Tại quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, ngày nắng, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông cấp 4 với nhiệt độ từ 28 đến 36 độ.
Khu vực Hà Nội, đêm và sáng nhiều mây, không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ.
Trưa chiều giảm mây, trời nắng.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3 với nhiệt độ giao động từ 25 đến 33 độ.